Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, ngày 23 tháng 5 vừa qua, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội. Sau đây truyền hình nhân dân xin trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết này.
Những năm qua, Đảng và Nhà nước ta đã luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng và thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Bảo đảm tiến bộ và công bằng xã hội, coi đó vừa là mục tiêu, vừa là động lực phát triển bền vững đất nước.
Thể hiện tính ưu việt, bản chất tốt đẹp của chế độ ta. Nhờ đó, quỹ bảo hiểm xã hội đã trở thành quỹ an sinh lớn nhất.
Hoạt động theo nguyên tắc đóng hưởng và chia sẻ giữa những người lao động cùng thế hệ và giữa các thế hệ tham gia bảo hiểm xã hội.
Hệ thống tổ chức bảo hiểm xã hội từng bước được đổi mới, về cơ bản đáp ứng được yêu cầu, nhiệm vụ, phát huy được vai trò.
Tính hiệu quả trong xây dựng, tổ chức thực hiện chính sách và quản lý quỹ bảo hiểm xã hội, năng lực, hiệu lực.
Hiệu quả quản lý nhà nước về bảo hiểm xã hội được nâng lên, việc giải quyết chế độ chính sách cho người lao động có nhiều tiến bộ.
Tuy nhiên, việc xây dựng và tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội vẫn còn nhiều hạn chế, bất cập.
Như hệ thống chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội chưa theo kịp tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Tình trạng trốn đóng, nợ đóng, gian lận trục lợi bảo hiểm xã hội chậm được khắc phục.
Quỹ hưu trí và tử tuất có nguy cơ mất cân đối trong dài hạn.
Những hạn chế yếu kém nêu trên do nhiều nguyên nhân, trong đó nguyên nhân chủ quan là chủ yếu.
Một số cấp ủy chính quyền lãnh đạo chỉ đạo thiếu quyết liệt, năng lực hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước hiệu quả thấp.
Tính tuân thủ pháp luật chưa cao, nhận thức của một bộ phận người lao động.
Người sử dụng lao động về vai trò, mục đích, ý nghĩa của bảo hiểm xã hội chưa đầy đủ.
Quan điểm chỉ đạo của nghị quyết là bảo hiểm xã hội là một trụ cột chính của hệ thống an sinh xã hội.
Trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, góp phần quan trọng thực hiện tiến bộ, công bằng xã hội.
Bảo đảm ổn định chính trị xã hội, đời sống nhân dân, phát triển bền vững đất nước.
Phát triển hệ thống chính sách bảo hiểm xã hội linh hoạt, đa dạng, đa tầng, hiện đại, hội nhập quốc tế.
Tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội bảo đảm tinh gọn, chuyên nghiệp, hiệu quả, hiện đại, nâng cao tính hấp dẫn.
Củng cố niềm tin và sự hài lòng của người dân cũng như các chủ thể tham gia bảo hiểm xã hội.
Nghị quyết đề ra mục tiêu cụ thể là giai đoạn đến năm 2021, phấn đấu đạt khoảng 35% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Tham gia bảo hiểm xã hội, trong đó nông dân và lao động khu vực phi chính thức tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chiếm khoảng 1% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Khoảng 28% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Có khoảng 45% số người sau độ tuổi nghỉ hưu được hưởng lương hưu, bảo hiểm xã hội hàng tháng và trợ cấp hưu trí xã hội.
Tỷ lệ giao dịch điện tử đạt 100%, thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Giảm số giờ giao dịch giữa cơ quan bảo hiểm xã hội với doanh nghiệp đạt mức ASEAN 4.
Chỉ số đánh giá mức độ hài lòng của người tham gia bảo hiểm xã hội đạt mức 80%.
Giai đoạn đến năm 2025, phấn đấu đạt khoảng 45% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm xã hội.
Trong đó nông dân và lao động khu vực phi chính thức tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chiếm khoảng 2,5% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Khoảng 35% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Có khoảng 55% số người sau độ tuổi nghỉ hưu được hưởng lương hưu, bảo hiểm xã hội hàng tháng và trợ cấp hưu trí xã hội.
Chỉ số đánh giá mức độ hài lòng của người tham gia bảo hiểm xã hội đạt mức 85.
Giai đoạn đến năm 2030, phấn đấu đạt khoảng 60% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm xã hội.
Trong đó, nông dân và lao động khu vực phi chính thức tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chiếm khoảng 5% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Khoảng 45% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Khoảng 60% số người sau độ tuổi nghỉ hưu được hưởng lương hưu, bảo hiểm xã hội hàng tháng và trợ cấp hưu trí xã hội.
Chỉ số đánh giá mức độ hài lòng của người tham gia bảo hiểm xã hội đạt mức.

Nội dung cải cách đề ra trong nghị quyết bao gồm 11 vấn đề. Trong đó chú trọng việc xây dựng hệ thống bảo hiểm xã hội đa tầng.
Tiến hành sửa đổi, khắc phục các bất hợp lý về chế độ bảo hiểm hưu trí hiện nay theo hướng linh hoạt hơn về điều kiện hưởng chế độ hưu trí.
Chặt chẽ hơn trong quy định hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần, tăng tuổi nghỉ hưu bình quân thực tế của người lao động.
Và thực hiện điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu theo lộ trình.
Để thực hiện tốt các mục tiêu đã đề ra, nghị quyết xác định cần thực hiện tốt 5 nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu.
Trong đó nhấn mạnh việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức về chính sách bảo hiểm xã hội, hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về bảo hiểm xã hội, tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng.
Phát huy vai trò của nhân dân, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội.
Thưa quý vị, toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày mai thứ Sáu ngày 25 tháng 5 năm.
Kính mời các đồng chí, quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.